Thưa quý vị và các bạn, sáng nay không khí lạnh đã ảnh hưởng đến vùng núi, đến trưa nay thì nó tác động đến khu vực Trung Du và lúc này đã ảnh hưởng đến vùng đồng bằng.
Trong đêm nay ở các tỉnh vùng núi phía Bắc, nhiệt độ giảm còn từ 12 đến 14 độ.
Với các tỉnh Trung Du và khu vực đồng bằng, mức nhiệt thấp nhất trong đêm nay sẽ giảm còn từ 14 đến 16 độ.
Trời rét và xuất hiện cảm giác buốt giá.
Trong ngày mai, cả miền Bắc vẫn nằm sâu trong khối không khí rét.
Mưa vẫn còn xảy ra vào buổi sáng với mức nhiệt ở vùng núi phía Bắc là từ 15 đến 16 độ.
Còn ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng Bắc Bộ, nhiệt độ từ 17 đến 19 độ.
Trời rét đậm ở vùng núi và rét cả ngày ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng.
Chiều nay không khí lạnh cũng đã ảnh hưởng tới tỉnh Thanh Hóa.
Trong tối và đêm nay, không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng xuống tới Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Di chuyển đến đâu khí lạnh gây mưa đến đó.
Đến sáng và trưa mai thì ngay cả Đà Nẵng và khu vực phía Bắc của tỉnh Quảng Ngãi cũng có mưa.
Dưới tác động của những cơn mưa lạnh, nền nhiệt ngày mai ở Thanh Hóa đến Hà Tĩnh sẽ giảm còn từ 22 đến 23 độ.
Trời rét từ đêm nay và kéo dài sang cả ngày mai.
Trong khi đó ở các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ cũng giảm còn từ 24 đến 25 độ.
Trời xe lạnh.
Với Đà Nẵng và tỉnh Quảng Ngãi, nhiệt độ giảm còn từ 25 đến 26 độ.
Đó là những thông tin về ảnh hưởng của không khí lạnh.
Còn về cơn bão Pha Phôn, trong tối qua nó đã vượt qua kinh tuyến 120 và đi vào Biển Đông.
và trở thành cơn bão số 8 trong mùa mưa bão của nước ta năm nay.
với tốc độ di chuyển chậm và lệch về phía bắc.
Chiều nay, bão cách đảo Song Tử Tây khoảng 400 km về phía đông đông bắc.
Cường độ bão mạnh cấp 12, giật cấp 14.
Dự báo trong những ngày tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
với vận tốc khoảng 10 km một giờ và đến chiều ngày 29 tháng 12.
Bão sẽ suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Với hướng di chuyển như vậy, vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới.
Là vùng có bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên.
Là từ vĩ tuyến 11,5 độ Vĩ Bắc đến vĩ tuyến 16 độ Vĩ Bắc.
phía đông kinh tuyến 114 độ kinh đông.
Và sau đây như thường lệ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai.
Tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
hẹn gặp lại